Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết ngày 24 tháng 10, đơn vị đã ra quyết định khởi tố 3 đối tượng.
Có hành vi vận chuyển 31 hộp pháo nổ vượt biên giới nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trước đó, trong lúc làm nhiệm vụ tại thôn Na Lốc 4, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Bản Lầu phối hợp với Chi cục Hải quan huyện Mường Khương.
Đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng đang có hành vi vượt biên giới trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Tang vật thu giữ gồm một ba lô, trong đó có chứa 31 hộp pháo các loại có tổng trọng lượng là hơn 36 kg.
Tại đồn biên phòng, các đối tượng Nguyễn Văn Tùng sinh năm 1999, Đỗ Văn Nguyên sinh năm 1996.
Và Phan Văn Thái, sinh năm 1997, đều trú tại xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, khai nhận.
Cả ba đối tượng đã góp tiền rủ nhau bắt xe khách từ Yên Bái lên Lào Cai để vượt biên sang Trung Quốc.
mua số pháo trên với giá 4 triệu đồng về đốt và bán kiếm lời.
Trong dịp Tết.